Việc giá bất động sản đang tăng cao như hiện nay, một phần nguyên nhân rất lớn là do thiếu nguồn cung.
Bởi nhiều dự án bất động sản thời gian vừa qua vướng mắc về pháp lý, thiếu nguồn vốn.
Để giải quyết được bài toán này, cần phải có những giải pháp từ gốc rễ.
Và điều quan trọng nhất chính là khơi thông chính sách, tạo nguồn cung và tái cấu trúc thị trường bất động sản.
Phù hợp với khả năng tài chính của người dân.
Từ đầu năm đến nay, thị trường bất động sản Hà Nội bỗng sôi động trở lại khi giá giao bán tăng mạnh.
Đặc biệt là phân khúc trung cư.
Bên cạnh đó, các phân khúc khác như đất thổ cư, liền kề hay biệt thự cũng nóng theo.
Tuy nhiên giao dịch thành công không nhiều.
trên toàn bộ thị trường chúng tôi đang phân tích rằng là thị trường đang ở một cái ngưỡng nhạy cảm
đặc biệt là chung cư

Nhẹ. Lý do khiến doanh nghiệp thổi giá đã được các doanh nghiệp bất động sản chỉ rõ tại cuộc họp của tổ công tác của chính phủ về tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp bất động sản.
Một số tồn tại hạn chế chưa khắc phục được triệt để.
Nên sức mua và khả năng thanh toán của thị trường còn giảm mạnh.
Cái vấn đề thứ hai mà lớn nhất mà chúng tôi sẽ xin kiến nghị một số ý kiến là.
Chênh lệch cung cầu đang ngày một lớn.
Đặc biệt là phân khúc sản phẩm phù hợp với túi tiền của đại đa số cư dân gần như không có.
Do số dự án được cấp mới quá ít, một số dự án dở dang thì lại vướng mắc về pháp lý, đình trệ.
Tình hình này dẫn đến tình trạng khan hiếm nhà trên thị trường và giá tăng vọt.
Giải pháp tháo được nguồn cung là chìa khóa để tháo gỡ mọi khó khăn của thị trường bất động sản hiện tại.
Chính phủ đang tích cực khẩn trương xây dựng các văn bản hướng dẫn.
Để luật về đất đai, kinh doanh bất động sản có hiệu lực sớm từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, phát triển thị trường bất động sản lành mạnh.
Bên cạnh việc rà soát các dự án đang gặp vướng mắc về pháp lý, nguồn vốn tín dụng.
Thì ngân hàng nhà nước, các bộ ngành địa phương, các hiệp hội doanh nghiệp.
Phải tìm giải pháp tái cấu trúc, cơ cấu lại danh mục dự án, sản phẩm.
Để bảo đảm phù hợp với khả năng triển khai thực hiện của doanh nghiệp.
Và điều kiện thực tế của thị trường, điều chỉnh lại phân khúc giá bất động sản.
Phù hợp với thị trường và bảo đảm tính thanh khoản.
Tạo dòng vốn để duy trì hoạt động và thực hiện dự án.